Chỉ trong 5 ngày, hai đối tượng đã gây ra 6 vụ cướp giật tài sản, điều đáng chú ý là trong đó có một đối tượng chỉ mới 14 tuổi.
Đó là Đậu Văn Chiến 23 tuổi và một thiếu niên 14 tuổi cùng trú tại huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Từ ngày 24 đến ngày 28 tháng 4 năm 2022, hai đối tượng này đã gây ra 6 vụ cướp giật tài sản của người tham gia giao thông.
Nhằm tránh sự phát hiện của cơ quan công an, các đối tượng sử dụng xe mô tô đã tháo biển kiểm soát để gây án.
Khi đối tượng ngồi sau thực hiện hành vi cướp giật, đối tượng điều khiển xe tăng ga với tốc độ rất cao để tẩu thoát, gây nguy hiểm đến tính mạng của bị hại, cũng như những người tham gia giao thông.
Lực lượng công an đã thu giữ tăng vật gồm 5 điện thoại di động, một dây chuyền bạc, một đồng hồ đeo tay và một xe mô tô dùng để gây án.
Đối tượng Đậu Văn Chiến đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Hiện công an huyện Hưng Nguyên vẫn đang tiếp tục điều tra mở rộng và truy bắt các đối tượng có liên quan đến vụ án.